Thông tin từ đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai cho biết, bà Phan Thị Mỹ Thanh, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Đã có đơn gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội.
Trong đơn, bà Phan Thị Mỹ Thanh nêu lý do vì sức khỏe không ổn định và đang bị kỷ luật về mặt đảng.
Nên làm đơn kính trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị tỉnh Đồng Nai.
Bà Thanh kính mong được sự chấp thuận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Được biết, đơn của bà Thanh đã được Ban công tác đại biểu thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp nhận.
Trước đó ngày 4 tháng 5, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bà Phan Thị Mỹ Thanh.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đề nghị Đảng đoàn Quốc hội chỉ đạo thực hiện các quy trình, thủ tục xem xét bãi nhiệm đại biểu Quốc hội.
Đối với bà Phan Thị Mỹ Thanh theo quy định của pháp luật.